Trong 3 ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết lạnh về đêm và sáng sớm.
Vùng núi thì trời rét, ban ngày nhiệt độ tăng nhanh, thời tiết khô ráo và có nắng hanh đặc trưng của mùa thu Bắc Bộ.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ổn định ở mức là 28 ba mươi 31 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời lạnh và có sương mù về đêm và sáng sớm.
Vùng núi thì trời rét, ban ngày nhiệt độ tăng nhanh, mức nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Nhiệt độ chênh lệch giữa ngày và đêm cao, có thể cách nhau 13 đến 14 độ, nên quý vị cần chú ý lựa chọn trang phục phù hợp.
Giữ ấm vào ban đêm, nhất là cho trẻ em để tránh bị ảnh hưởng tới sức khỏe.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, từ đêm nay thì mưa lớn có xu hướng giảm nhanh.
Tại các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Thừa Thiên Huế.
Sang ngày mai chỉ có mưa rào vài nơi ở phần phía nam của khu vực. Sau đó trời tạm chuyển tạnh giáo trong ngày 18.
Trước khi những cơn mưa rào quay trở lại trên khu vực trong ngày 19.
Nhiệt độ cao nhất vì vậy đạt ở mức là 28 ba mươi 31 độ, phía Nam thì thấp hơn.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận, phía Bắc thì chiều đến đêm nay có mưa vừa.
Mưa to và rông, sau mưa giảm, phía Nam thì có mưa rào và rông vài nơi.
Sau đó mưa trên khu vực tiếp tục giảm về diện và cường độ trong ngày 18 và chuyển tạnh giáo trong ngày 19.
Với nhiệt độ trong 3 ngày tới sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên trong chiều tối đêm nay và sáng mai thì.
Vẫn xảy ra mưa rải rác.
Riêng khu vực Con Tum và Gia Lai, cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Sau đó thì mưa cũng sẽ giảm nhanh về diện và lượng.
Còn về tình hình nhiệt độ sẽ không biến đổi quá nhiều.
Ban trưa chỉ vào khoảng là 25 hai mươi tám độ, trời xe lạnh.
Với khu vực Nam Bộ thì mưa xảy ra không nhiều, phổ biến có mưa vài nơi.
Riêng ngày mai thì mưa có thể xảy ra rải rác ở các tỉnh thuộc khu vực miền đông của Nam Bộ.
Sau đó thì khoảng từ ngày 19 tại khu vực này sẽ xuất hiện mưa rải rác.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.